Trong ngày 28 tháng 3, tại thủ đô Viêng Chăn, Lào, diễn ra hội nghị Bộ trưởng Lao động và Phúc lợi Xã hội Việt Nam Lào lần thứ 6.
Đoàn đại biểu Việt Nam do đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội dẫn đầu.
Tại hội nghị, hai bên thống nhất kế hoạch hợp tác giai đoạn 2019-2021, trong đó tập trung vào triển khai hiệu quả Hiệp định Hợp tác về Lao động Việt Nam Lào.
Kết thúc hội nghị, đồng chí Đào Ngọc Dung và đồng chí Khăm Phâng Say Sọm Phâng ký biên bản hội nghị Bộ trưởng Lao động và Phúc lợi Xã hội Việt Nam Lào lần thứ 6.
Trong đó, hai bên nhất trí tổ chức hội nghị lần thứ bảy vào năm 2021 tại Việt Nam.
Ngay sau hội nghị Bộ trưởng Lao động và Phúc lợi Xã hội Việt Nam Lào lần thứ sáu.
Đã diễn ra lễ trao tặng các huân chương cao quý và kỷ niệm chương cho các đơn vị tập thể của hai bộ.
Có nhiều đóng góp tích cực, hiệu quả vào mối quan hệ đặc biệt hai nước.